Ngày 26 tháng 11 tại Hà Nội, Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam VCCI phối hợp với Bộ Xây dựng và Quỹ Friedrich Naumann Foundation của Đức.
Tổ chức hội thảo thủ tục hành chính liên ngành về cấp phép xây dựng và các thủ tục liên quan dưới góc nhìn của doanh nghiệp.
Điều tra doanh nghiệp của VCCI cho thấy cải cách hành chính nếu xét riêng trên từng lĩnh vực thì cơ bản đã có những thay đổi tích cực.
Tuy nhiên, những phản ánh của các doanh nghiệp lại cho thấy hiện nay các vướng mắc của các doanh nghiệp khi triển khai dự án liên quan tới lĩnh vực thủ tục hành chính là rất lớn.
Các doanh nghiệp, nhà đầu tư phải tiến hành các thủ tục hành chính ở nhiều cơ quan quản lý nhà nước khác nhau.
Ở nhiều cấp khác nhau liên quan tới nhiều công đoạn từ phê duyệt chủ trương đầu tư, đất đai, giải phóng mặt bằng, khởi công cho tới khi đưa công trình vào sử dụng.
Những chồng lấn xung đột trong pháp luật về quy trình thủ tục hồ sơ thẩm quyền đã gây ra nhiều tốn kém về thời gian, chi phí cho doanh nghiệp.
Bản thân các cơ quan chính quyền cũng rất lúng túng trong áp dụng pháp luật và phải đối mặt với nhiều rủi ro pháp lý trong thời gian gần đây.